Vào sáng ngày 14 tháng 12, lễ trao giải cuộc thi ảnh học sinh sinh viên toàn quốc 2020 Góc nhìn trẻ.
Đã được tổ chức tại Trường Đại học Sân khấu và Điện ảnh Hà Nội.
Đây là sân chơi khơi gợi niềm đam mê và phát hiện các tài năng nhiếp ảnh trẻ.
Cuộc thi thì đã thu hút đông đảo sự quan tâm của nhiều tay máy yêu thích môn nghệ thuật này.
Cuộc thi ảnh học sinh sinh viên toàn quốc 2020 góc nhìn trẻ.
Được tổ chức với mong muốn tạo nên một sân chơi để học sinh sinh viên yêu thích nhiếp ảnh trong cả nước.
Có cơ hội cùng gặp gỡ, trao đổi học tập, giới thiệu thành quả sáng tạo.
Ngoài những cái nhìn, bố cục bài bản, những hình ảnh rất chuẩn.
Thì cũng có những cái góc nhìn rất lạ của các bạn không chuyên về nhiếp ảnh.
Nhưng họ lại có mang được những cái màu sắc của vùng miền.
Thông qua cuộc thi, chương trình là nơi tìm kiếm, đào tạo và định hướng cho các tài năng nhiếp ảnh trẻ.
Được lựa chọn trong cả nước.
Đó sẽ là lực lượng góp phần làm cho nhiếp ảnh Việt Nam ngày càng phát triển.
được hoạt động từ tháng mười đến tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
Cuộc thi đã thu hút được đông đảo các tác giả trong cả nước tham dự.
Em cũng là độ tuổi sinh viên thì cũng muốn đi thi để kiểu gọi là cọ xát với cả.
Cũng là để học hỏi các bạn ở toàn quốc.
Mặt bằng chung thì là các bạn độ tuổi nó trẻ dần, cái chất lượng.
Cái sản phẩm mà trong cuộc thi, nhất là ở triển lãm này, rất nhiều ảnh đẹp.
Vượt qua hơn 130 tác phẩm ảnh lọt vào vòng triển lãm.
Tác phẩm Sinh nghề của tác giả trẻ Khổng Văn Chí đã đoạt giải nhất.